Đúng 16 giờ 45 phút chiều ngày 17 tháng 9 theo giờ địa phương, chuyên cơ chở Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Hạ cánh tại sân bay quốc tế San Francisco, thành phố San Francisco, Hoa Kỳ, bắt đầu chuyến công tác tại Liên Hợp Quốc, Hoa Kỳ và Brazil.
Theo đó, từ ngày 17 tới ngày 26 tháng 9, Thủ tướng Phạm Minh Chính dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tham dự phiên thảo luận.
Trung cấp cao khóa 78, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, kết hợp hoạt động song phương tại Hoa Kỳ và thăm chính thức Brazil.
Theo lời mời của Tổng thống Brazil Lula da Silva.